Siêu tàu Margaret Maersk, một trong những tàu container trọng tải lớn nhất thế giới hiện nay, đã cập cảng quốc tế Cái Mép.
Đây là bến cảng thuộc hệ thống cảng nước sâu Cái Mép, Thị Vải thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sự kiện siêu tàu container Magris Mẹc cập cảng chiều qua tiếp tục khẳng định vị thế của cảng Cái Mép.
Từ thời điểm này, Cái Mép chính thức trở thành cảng thứ 19 trên thế giới, đủ khả năng tiếp nhận thế hệ tàu Triple E 18 TEU.
Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Công, việc tổ chức đón tàu Margaret Maersk cập cảng an toàn đã trở thành một dấu mốc lớn của ngành hàng hải Việt Nam cũng như của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Việc siêu tàu Magris Mẹt trọng tải hơn 18.000 tiêu cập cảng Cái Mép Thị Vải thành công, một lần nữa khẳng định vai trò và vị trí quan trọng của cụm cảng nước sâu này đối với sự phát triển kinh tế xã hội của khu vực phía Nam và cả nước.
Theo kế hoạch, tàu Macris Max sẽ rời cảng Cái Mép Thị Vải vào ngày 21 tháng 2.